Trong thời gian qua là nhờ làm tốt công tác phòng chống tham nhũng, tiêu cực mà một số cán bộ trẻ được coi là những hạt giống đỏ.
Là những người kế cận đội ngũ cán bộ tầm chiến lược của Đảng đã bị xử lý kỷ luật, cách hết các chức vụ trong Đảng.
Nhờ đó, chúng ta đã loại bỏ được những phần tử thoái hóa, biến chất ra khỏi đội ngũ.
Ngăn chặn được từ sớm, từ xa những kẻ cơ hội chính trị lọt vào cấp ủy khóa mới.
Bởi không làm thế, rất có thể họ sẽ tái cử ở nhiệm kỳ mới với chức vụ cao hơn và hậu quả là rất khó lường.
Chính vì thế, tại cuộc họp của Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã nhấn mạnh tư tưởng chỉ đạo là vừa chuẩn bị và tổ chức tốt Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội 13.
Vừa thực hiện tốt công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng với tinh thần quyết liệt hơn, mạnh hơn, góp phần phục vụ tốt công tác nhân sự đại hội.
Đây là sự chỉ đạo rất sáng suốt.
Và kịp thời. Vì lẽ, khi đẩy mạnh phòng chống tham nhũng sẽ làm lộ ra những sai phạm và những người có liên quan và rất có thể.
Trong đó có những người nằm trong cơ cấu cấp ủy khóa mới và tham nhũng là một biểu hiện cụ thể của những người cơ hội chính trị.
Tham nhũng là một cái biểu hiện của cơ hội chính trị.
Thế thì cái việc đánh tham nhũng chúng ta như vậy thì thực chất mà nói chúng ta cũng đã loại bỏ được rất là nhiều cái phần tử cơ hội.
Chính vì thế, các cơ quan chức năng.
Các địa phương, bộ ngành cần tiếp tục đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng theo đúng tinh thần chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Tiếp tục xử lý nghiêm và công khai những cán bộ vi phạm để tạo không khí tin tưởng, phấn khởi cho kỳ đại hội Đảng bộ các cấp và đại hội 13 của Đảng.
Các cơ quan có trách nhiệm trong vấn đề này mà làm đúng như cái chỉ đạo và tinh thần mà Tổng Bí thư đã nêu thì tôi rằng là nó sẽ có.
Có được một đại hội tốt.
Đạt được cái mục tiêu là kiến tạo được một cái Ban Chấp hành Trung ương nó xứng đáng, đúng tầm, ngang tầm để thực hiện tốt nhất các cái nhiệm vụ mà Đại hội Đảng 13 quyết định.
Trên tinh thần đó, trong thời gian tới, công tác phòng chống tham nhũng cần phải làm khẩn trương, có trách nhiệm, giữ vững nguyên tắc và có lý, có tình.
Có tính thuyết phục, cảnh tỉnh, cảnh báo, răn đe, ngăn chặn, không để lọt vào cấp ủy các cấp, vào trung ương những người không xứng đáng.
Phòng chống tham nhũng tốt, chắc chắn công tác nhân sự đại hội sẽ tốt.